hội chữ xuân năm nay quy tụ sáu mươi người viết thư pháp hán nông và quốc ngữ
các ông đồ thỏa sức thể hiện nghệ thuật viết thư pháp
mang đến cho công chúng những bức thư pháp chứa đựng nhiều ước nguyện tốt lành để đón năm mới kỳ hợi

Đề án bảo tồn phát triển làng nghề truyền thống kết hợp với du lịch của địa phương mà được thành phố phê duyệt thì cũng góp phần thúc đẩy cái phát triển kinh tế của địa phương. Đặc biệt.

mà còn lan tỏa đến nhiều tỉnh thành khác

phục vụ nhân dân thủ đô và du khách

góp phần giới thiệu di sản thư pháp đến đông đảo nhân dân
Chúng tôi cũng đã đưa cái sản phẩm du lịch làng nghề vào trong cái sách để quảng bá cho các làng nghề truyền thống.
nâng cao cái chất lượng khảo tuyển trên tinh thần là hết sức là công khai

Được hòa mình vào không gian văn hóa hấp dẫn của lễ hội chữ Xuân tại Trung tâm Hoạt động Văn hóa Khoa học Văn Miếu Quốc Tử Giám. Năm nay, Hội chữ Xuân Kỷ Hợi 2019 diễn ra tại khu vực Hồ Văn trong không gian ngập.

tức là chúng tôi muốn hướng tới để cao tôn minh những cái giá trị tinh thần
những cái giá trị văn hóa của dân tộc
Đã thành thông lệ, vào mỗi độ Tết đến xuân sang.
Bạn Nguyễn Thị Huyền đều cùng người thân của mình đến với Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Xin chữ ông Đồ để mong muốn một năm mới hoàn hảo và hanh thông trong cuộc sống.
Xin chữ đầu năm xưa nay vốn là một nét đẹp văn hóa của dân tộc.
Hội chữ Xuân được tổ.
Chức thường niên đã góp phần không nhỏ vào việc gìn giữ, tôn vinh truyền thống tôn sư trọng đạo.
Tôn trọng hiền tài, hiếu nghĩa, hiếu học của thanh thiếu niên, học sinh, sinh viên và nhân dân.
Hôm nay là cái địa điểm đầu tiên mà em chọn để du xuân.
Bởi vì em biết là hôm nay ở trong Văn Miếu có lễ hội, đó là lễ hội xin chữ và cho chữ.
Thì em cũng rất muốn được vào đây để xin các thầy cho em một chữ nhẫn.
Cho em một chữ nhẫn để năm mới em nhẫn lại hơn, để một năm mới hoàn hảo hơn.
Xin chữ và cho chữ thì tượng trưng cho cái sự phát triển về trí tuệ.
Xin chữ không phải là thần thánh, nhưng đây.
Đó là mang ý nghĩa mong muốn có được trí tuệ, có được trí tuệ để mình phát triển.
Đánh giá một nền văn minh không phải là khoa học, không phải là ngôn ngữ.
Mà đó là chữ viết. Chữ viết phát triển thì mới đánh giá được một nền văn minh.
Chúng ta xin chữ.
Mang ý nghĩa mong muốn trong gia đình mọi người mình có trí tuệ.
Đấy là cái điều cơ bản nhất của trong xiên chữ.
Hội chữ xuân năm nay, bên cạnh hoạt động xin chữ đầu năm.
Còn có sự góp mặt của nhiều làng nghề thủ công truyền thống.
Như giấy do, tơ lụa, sơn mài, gốm sứ cùng nhiều trò chơi dân gian.
Chương trình biểu diễn hát nghệ thuật truyền thống và lễ hội thả đèn hoa chữ tại Hồ Văn.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Thủ đô ngày mới tuần này của chúng tôi.